Bao đời nay ở những vùng đồng bào dân tộc thiểu số, nhiều nét văn hóa tín ngưỡng độc đáo luôn được gìn giữ.
Và luôn thể hiện nỗi khát khao hướng đến cuộc sống tốt đẹp.
Đảng và nhà nước ta cũng luôn quan tâm đến việc bảo tồn và phát triển những nét văn hóa đặc sắc của người dân tộc thiểu số.
Và mới đây, hát Pá Dung của người Dao và lễ Kỳ Yên của người Tày ở tỉnh Bắc Kạn đã được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Lễ Kỳ Yên là sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng phổ biến từ lâu trong đời sống của người Tày.
Lễ Kỳ Yên bắt đầu bằng lễ đón và khao binh mã.
Ngoài ý nghĩa giải hạn cầu phúc lộc, lễ Kỳ Yên còn thể hiện truyền thống đoàn kết giữa các thành viên trong gia đình, anh em họ hàng, làng xóm.
Từ tháng Giêng, tháng 2, tháng 3 là đều có lễ nghi giải hạn, cầu phúc, cầu may.
Nhà nào cũng thế, nhà nào dân tộc chúng tôi là đều như thế cả.
Cái này là rất là nhiều phần, có từng nhà một, từng nội dung một.
Thí dụ như là nhà có con cháu, nhà có các cụ già thì nó lại khác.
Thí dụ như nhà hôm nay thì không có cụ già, có bình thường thôi.
Thì hôm nay chỉ giải hạn cầu may cầu lộc thôi.
Hát Pá Dung là hình thức hát các bài hát ngẫu hứng, người hát tự đặt lời và truyền miệng hoặc ghi chép lại cho các thế hệ sau.
Các làn điệu Pá Dung phản ánh cuộc sống lao động, sinh hoạt, phong tục.
Tập quán, lễ nghi và những tâm tư tình cảm, khát vọng của người Dao trong cuộc sống.
Hát Pá Dung không có nhạc cụ đệm, được thể hiện ngẫu hứng, rất tự nhiên bằng chính cảm xúc của cá nhân người hát.
Lễ Kỳ Yên và hát Pá Dung được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Không chỉ ghi nhận nét độc đáo của hai loại hình văn hóa tín ngưỡng này.
Mà còn giúp tỉnh Bắc Kạn phát triển du lịch trong thời gian tới.
Thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục lồng ghép với việc gắn với việc.
Bảo tồn di sản với phát triển du lịch như là du lịch trải nghiệm, du lịch sinh thái.
Để mà người dân du khách có thể vừa trải nghiệm du lịch.
Và cũng có thể trải nghiệm những cái di sản văn hóa phi vật thể của tỉnh nhà.
Việc hát Pá Dung hay lễ Kỳ Yên tồn tại và phát triển cho thấy sức sống trường tồn.
Của những nét văn hóa độc đáo của người dân tộc thiểu số.
Và chính những nét văn hóa độc đáo đó đã và đang tô điểm cho cuộc sống hiện đại hôm nay.